Thông tư mới. Đối với chi mua sắm xe ô tô phục vụ công tác, Kho bạc Nhà nước kiểm soát bảo đảm không vượt dự toán chi tiết và giá mua xe ô tô theo quy định tại Nghị định số 04 năm 2019 của Chính phủ. Đối với chi mua sắm xe ô tô chuyên dùng, Kho bạc Nhà nước kiểm soát bảo đảm không vượt dự toán chi tiết và mức giá được cấp có thẩm quyền phê duyệt, kiểm soát đối tượng sử dụng và chủng loại. Lượng mở bán căn hộ tại Hà Nội rơi vào mức thấp nhất trong vòng 7 năm trở lại đây.
Giá bán sơ cấp tiếp tục tăng do nguồn cung hạn chế và nhu cầu mua ở thực tốt.
Khoảng 10.000 đến 15.000 căn hộ dự kiến sẽ mở bán chính thức trong nửa cuối năm 2020.
Và chủ yếu tập trung ở phân khúc bình dân và trung cấp.
Chương trình lãi suất thu hút sự quan tâm của khách mua ở thực.
Căn hộ thuộc phân khúc trung cấp với giá từ 1.200 đến 1.800 usd một m hai.
Có lượng bán tốt nhất thị trường, trong khi nguồn cung ít khiến nhiều chủ đầu tư tăng giá bán.
Giá sơ cấp trung bình toàn thị trường đạt 1.493 usd một mét vuông, tăng 2,8% so với quý trước và 4,9% so với cùng kỳ.
Hiện nay, với người dân Việt Nam, kênh đầu tư phổ biến bao gồm bất động sản, vàng, chứng khoán.
Trái phiếu ngoại tệ và gửi tiết kiệm.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, việc lựa chọn kênh đầu tư nào còn phụ thuộc vào khả năng quản trị rủi ro của nhà đầu tư.
Giá vàng tăng chóng mặt hấp dẫn trong ngắn hạn, song rất khó đoán định diễn biến.
Trái phiếu doanh nghiệp đang hút một lượng tiền đáng kể.
Tuy nhiên, Bộ Tài chính đã một lần nữa cảnh báo các nhà đầu tư.
Một số kênh đầu tư khác như chứng khoán, bất động sản cũng chưa mấy khả quan.
Do đó tiết kiệm vẫn là kênh đầu tư an toàn với mức sinh lời khá hấp dẫn.
Khi mà hiện lãi suất tiền gửi cao nhất vẫn sấp xỉ 8% một năm.
Trong các số Nhịp sống kinh tế trước, chúng tôi đã đề cập đến vấn đề.
Ứng dụng cho vay nặng lãi của Trung Quốc ở mức độ báo động.
Hiện nay, các doanh nghiệp fintech của Việt Nam đã phát hiện một vài ứng dụng.
Cho vay nặng lãi online của đối tượng người Trung Quốc núp bóng đã âm thầm rút khỏi Việt Nam.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, sau khi báo chí liên tục đăng tải.
Về nạn cho vay nặng lãi của Trung Quốc và công an tập trung xử lý.
Một số ứng dụng cho vay nặng lãi của đối tượng Trung Quốc núp bóng.
Như vé tốc độ, VD Online đã bất ngờ dừng hoạt động.
Nhằm tháo gỡ việc sang tên mua bán phương tiện qua nhiều chủ mất giấy tờ.
Từ ngày 1 tháng 8, theo thông tư số 58/2020 tt bca của Bộ Công an.
Xe không giấy tờ được phép sang tên chính chủ.
Trường hợp người đang sử dụng ô tô, xe máy có giấy tờ của người đứng tên.
Trong giấy chứng nhận đăng ký xe thì trong thời hạn 2 ngày sẽ được giải quyết.
Đăng ký và cấp biển số. Trường hợp không có giấy tờ sở hữu xe.
Được hẹn giải quyết trong 30 ngày để thông báo.
Cứu tàng thư xe mất cắp, nếu không có vấn đề sẽ được đăng ký cấp biển số.
Tại nơi cư trú.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu.
Trên truyền hình Nhân dân sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.